Tâm rất cao trong đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, mang đậm bản chất tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, vì nhân dân phục vụ. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương khen ngợi tinh thần tấn công trấn áp tội phạm của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La.
Đặc biệt, cảm kích và xin chia buồn về những mất mát vô cùng to lớn của gia đình và cá nhân đồng chí Nguyễn Văn Mạnh, gia đình và cá nhân đồng chí Quảng Văn Sôm.
Các đồng chí đã mưu trí dũng cảm trong công tác chiến đấu, anh dũng hy sinh để bảo vệ sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La, Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tổ chức thăm hỏi, chia buồn và động viên kịp thời đối với gia đình đồng chí Nguyễn Văn Mạnh, gia đình đồng chí Quảng Văn Sôm.
Chủ động nghiên cứu đề xuất những chính sách đối với cá nhân và thân nhân đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Chủ động nghiên cứu, phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp tỉnh Sơn La đề xuất những chính sách đối với cá nhân và thân nhân đồng chí Quảng Văn Sôm theo đúng quy định.
Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng có liên quan đảm bảo an toàn cho nhân dân, cho cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng tham gia phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các cơ quan thực thi pháp luật, khẩn trương hoàn thiện hồ sơ, đề nghị truy tố và đưa đối tượng phạm tội ra xét xử, trừng trị nghiêm minh trước pháp luật. Tiếp tục phát động mạnh mẽ đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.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

Bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị với nội dung quy định chồng chéo đã có một số cải cách.
Thế nhưng lại mọc thêm rào cản khác. Và đây là những ý kiến được các doanh nghiệp chia sẻ.
Về việc thúc đẩy cải cách quản lý kiểm tra chuyên ngành và điều này đã làm giảm sức cạnh tranh của hàng Việt.
Một trong những vướng mắc mà nhiều doanh nghiệp đang gặp phải là quy định đăng ký sử dụng mã số.
Mã vạch nước ngoài trên bao bì của các lô thủy sản xuất khẩu.
Theo quy định này, để có được đầy đủ các giấy tờ, nhiều khi doanh nghiệp phải mất 20 cho đến 30 ngày mới xuất được lô hàng.
Trong thời gian ấy, doanh nghiệp vẫn phải trả lãi suất vay ngân hàng và chi phí kho bãi.
Trong khi có rất nhiều đơn hàng đòi hỏi cần hoàn tất trong thời gian chưa đến một tuần.
Đáng chú ý, những quy định này là đơn phương của Việt Nam, trong khi các nước nhập khẩu và thế giới không yêu cầu.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng những rào cản về thủ tục sẽ khiến cho môi trường kinh doanh.
Tại Việt Nam đi lùi lại.
Nhiều năm dưới con mắt của doanh nghiệp của nước ngoài.
Công tác giải phóng mặt bằng 11 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đã đạt khối lượng hơn 91.
Thế nhưng gần 10% còn lại nằm trên đất thổ cư, cho nên việc giải phóng mặt bằng rất phức tạp.
Và có thể sẽ làm chậm tiến độ của dự án. Và đây chính là nội dung được ghi nhận trên báo Lao động.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, khó khăn lớn nhất trong giải phóng mặt bằng các dự án hiện nay.
Đó là công tác xây dựng khu tái.
Cư, di rời công trình hạ tầng kỹ thuật nằm trong phạm vi mặt bằng dự án.
Trong khi đó, dự án đã có những đoạn dự kiến khởi công ngay trong tháng 9 năm 2020.
Nhưng đến nay vẫn chưa có mặt bằng sạch để triển khai.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật, Giám đốc Ban Quản lý Dự án phải là người trực tiếp.
Chịu trách nhiệm trước bộ, trước lãnh đạo bộ về tiến độ chất lượng của dự án.
Để đẩy nhanh tiến độ, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn gửi UBND 13 địa phương nơi có dự án.
Đề nghị khẩn trương hoàn thành việc xây dựng các khu tái định cư.
Trường hợp vượt quá thẩm quyền sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để xem xét, chỉ đạo xử lý.
Đảm bảo tiến độ thực hiện, tuân thủ theo quy định hiện hành.
Còn trên báo Tuổi Trẻ sáng ngày hôm nay thông tin cho biết Bộ Giao thông Vận tải vừa chỉ đạo.
Cục Hàng không và Cục Y tế Giao thông Vận tải thực hiện nhiều biện pháp.
Kiểm soát hành khách trên các chuyến bay vào Việt Nam khi mở lại đường bay quốc tế theo thường lệ.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải lưu ý một số nội dung như sau.
Cục Hàng không Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Ngoại giao trao đổi thống nhất.
Với các đối tác Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Campuchia, Lào, bao gồm các hãng hàng không.
Về đối tượng được nhập cảnh, quy trình nhập cảnh và những điều kiện của Việt Nam đối với người muốn nhập cảnh.
Trước khi lên máy bay như là kiểm tra thân nhiệt, cài đặt ứng dụng.
Covid và khai báo y tế, giấy xác nhận RT PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Hãng hàng không chỉ bán vé cho người đã có thị thực nhập cảnh và địa điểm lưu trú cụ thể tại Việt Nam.
Khi bán vé, hãng hàng không chịu trách nhiệm kiểm tra giấy xác nhận âm tính SARS-CoV-2.
Do cơ quan có thẩm quyền nước sở tại cấp.
Thông tin chi tiết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 10, thông tư 26 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế đánh giá xếp loại học sinh.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông bắt đầu chính thức áp dụng.
Và nhiều giáo viên cũng như là chuyên gia giáo dục cho rằng.
Việc đổi mới kiểm tra đánh giá học sinh sẽ giúp giảm nhẹ áp lực học tập, thi cử cho học sinh.
Và đây chính là phản ánh trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Điểm mới của thông tư 26 là tất cả các môn học đều được đánh giá bằng nhận xét.
Thay vì chỉ đánh giá ở một số môn trước đây.
Hoạt động đánh giá kiểm tra được thực hiện theo hình thức trực tiếp hoặc trực tuyến.
Thông qua câu hỏi đáp, viết ngắn, thuyết trình, thực hành, thí nghiệm.
Sản phẩm học tập gắn với chủ đề dạy học cụ thể.
Nhiều giáo viên và chuyên gia giáo dục cho rằng những điểm mới này được xem là bước đệm.
Giúp cho giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục chuyển dần sang kiểm tra đánh giá.
Theo hướng hình thành phát triển năng lực của người học.
Sự đa dạng trong cách thức kiểm tra đánh giá cũng khuyến khích học sinh tự học.
Tự nghiên cứu, mạnh dạn hơn trong các hoạt động của trường.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam, xin mời biên tập viên Mỹ Khôi. Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh. Mỹ Khôi xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Như thường lệ, phần đầu bản tin là cập nhật nhanh về an ninh trật tự.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa tạm giữ hình sự 4 đối tượng đòi nợ.
Có tính chất cho vay nặng lãi, gây thương tích cho nạn nhân.
Đối tượng Ngô Văn Chớp, ngụ xã Tân Phú Trung, huyện Châu Thành.
Có cho Nguyễn Tấn Tài ngụ cùng địa phương vay 2 triệu đồng.
Theo thỏa thuận mỗi ngày đóng 40 đồng tiền lãi.
Do không đóng tiền lãi đầy đủ, Chớp cùng ba đối tượng Lê Hồng Phước.
Lê Minh Hoàng và Lê Đại Dương đến nhà đòi tiền.
Dù đã đưa cả tiền gốc lẫn tiền lãi là 3 triệu đồng, đối tượng lại không đồng ý đòi đưa tiền thêm.
Trong lúc xảy ra mâu thuẫn, nhóm của Chớp dùng dao tự chế và tuyếp sắt.
Chém những người thân bên gia đình anh Nguyễn Tấn Tài, làm hai người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Công an huyện Châu Thành đã khởi tố hình sự bốn đối tượng trên về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khoảng 21 h ngày 16 tháng 9, một tên cướp đã thực hiện hành vi giật điện thoại của nữ học sinh.
Tuy nhiên bị té ngã. Người dân sau đó đã hỗ trợ khống chế đối tượng và giao cho công an xử lý.
Đối tượng bị bắt tên Trương Vĩnh Thông, sinh năm 1993, ngụ khóm 4 phường 8.
Đây là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau.
Ra quyết định truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 7 tháng 5, Thông đã đột nhập vào một trường học trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Thực hiện hành vi trộm cắp sau đó bỏ trốn.
Được biết Thông từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
từng bị đưa đi ca nghiện vào năm hai nghìn mười tám
Hiện đối tượng đã được bàn giao về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Mới đây, tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức tiếp nhận 50 công dân mới về từ Singapore.
Cách ly tập trung tại khu cách ly trường quân sự cũ ở thành phố Sa Đéc.
Trong nhóm chủ yếu là lao động, sinh viên, người du lịch và đặc biệt là người có hoàn cảnh khó khăn.
Có nguyện vọng về nước.
Sau khi đáp chuyến bay xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, 50 công dân trong tổng số 360 công dân.
Trên hai chuyến bay từ Singapore về nước đã được ngay về đến khu cách ly trường quân sự tỉnh.
Cơ sở cũ để cách ly tập trung 14 ngày.
Tại nơi cách ly, các công dân được kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế, khám sàng lọc và lấy mẫu xét nghiệm.
Trong vòng 14 ngày cách ly tập trung, các công dân sẽ được theo dõi thân nhiệt.
Đảm bảo chế độ sinh hoạt cũng như chế độ ăn theo quy định.
Đây là lần thứ 6 tỉnh Đồng Tháp tổ chức tiếp nhận công dân về nước.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tính từ đầu mùa dịch đến nay, khu cách ly trường quân sự tỉnh cơ sở cũ tại thành phố Sa Đéc.
Đã tiếp nhận tổng số 693 người về từ nước ngoài.
Tiếp tục với một số tin tức khác.
Chỉ tính từ tháng 6 năm 2020 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tới hai vụ việc.
Học sinh bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Để ngăn ngừa và chấm dứt tình trạng trên, mới đây thành phố Hà Nội đã ra công văn yêu cầu chấn chỉnh.
Tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn trong đưa đón học sinh.
Theo đó, thành phố yêu cầu các trường học không ký hợp đồng vận chuyển đối với các đơn vị vận tải.
Không đủ điều kiện, chấm dứt hợp đồng vận chuyển đối với phương tiện, người lái xe ô tô.
Không đủ điều kiện theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, thành phố Hà Nội cũng yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý các trường hợp vi phạm trong quy định tổ chức và quản lý hoạt động vận tải.
Đặc biệt đối với hoạt động đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Ngoài ra, các trường cần bổ sung các biện pháp kiểm tra, nhắc nhở các lái xe.
Nhằm đảm bảo không còn hành khách trên xe khi kết thúc hành trình.
Được biết, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có hơn 1.600 phương tiện ô tô tham gia hoạt động đưa đón học sinh.
Thành phố Hà Nội dự kiến sẽ bổ sung hơn 2.500 điểm dừng xe buýt.
Với mục tiêu cứ 500 mét có điểm dừng để người dân có thể đón xe buýt.
Các điểm dừng xe buýt sẽ được bố trí gần các nhà ga đường sắt đô thị, các điểm trông giữ xe.
Hà Nội hiện nay có 3.813 điểm dừng xe buýt, trong đó 361 điểm dừng xe buýt có nhà chờ.
Phục vụ hoạt động của 127 tuyến và nhánh tuyến xe buýt.
Trung bình cứ 1,1 km vuông lại có một điểm dừng.
Nếu phân theo khu vực trong nội thành, tỷ lệ người dân tiếp cận với xe buýt với cự ly dưới 500 m khoảng 80%.
Tuy nhiên tại ngoại thành con số này thấp hơn nhiều, chỉ đạt.
Theo tính toán, với đề xuất bố trí thêm hàng nghìn điểm dừng xe buýt.
Sẽ có thêm khoảng 1,4 triệu người dân sẽ được tiếp cận xe buýt với cự ly đi bộ dưới 500 m.
Và nhiều người khác sẽ có thêm giải pháp kết nối với phương tiện công cộng này.
Bằng xe máy, xe đạp công cộng với xe buýt, đường sắt đô thị.
Để giảm thời gian chuyến đi, tối ưu hóa chi phí và thời gian đi lại.
Trước tình trạng xe container, xe tải.
Vi phạm về tải trọng diễn biến phức tạp.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị các lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố có nhiều xe quá tải.
Lưu thông nêu trên, chỉ đạo các lực lượng chức năng, các ngành, các cấp phối hợp xử lý.
Không để tái diễn tình trạng xe quá tải.
Đồng thời đề nghị các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Công chức thanh tra tăng cường phối hợp với các sở ngành, Ủy ban nhân dân cấp huyện của địa phương.
Kiểm tra tại các cơ sở đầu nguồn hàng như các cảng, bến thủy nội địa, nhà máy xí nghiệp trong các khu công nghiệp.
Các mỏ đá, mỏ vật liệu xây dựng, nhà máy xi măng và trên các tuyến đường có nhiều xe quá tải.
Lưu thông, đặc biệt là vào ban đêm.
Các địa phương phải tiếp tục tổ chức và triển khai công tác kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn.
Theo chỉ thị số 03/2020 của Bộ Giao thông Vận tải, bố trí lực lượng, kinh phí, duy trì hoạt động.
Của các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động và sử dụng cân xách tay để kiểm soát xe quá tải.
Phù hợp với tình hình trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, hơn một tháng sau khi thông tư 65 có hiệu lực.
Cho đến nay, lực lượng chức năng đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm luật giao thông.
Cũng như những lái xe gây tai nạn bỏ chạy.
Dù việc phạt nguội thông qua hình ảnh mạng xã hội, các phương tiện thông tin đại chúng.
Không phải là mới thực hiện.
Song với thông tư này, ý thức của người tham gia giao thông đã được nâng cao hơn.
Ngày 10 tháng 8, mạng xã hội TikTok có tài khoản CK liên tục đăng tải hình ảnh điều khiển xe mô tô.
Chạy bằng một bánh không đội mũ bảo hiểm.
Ngày 27 tháng 8, nam thanh niên điều khiển xe máy bốc đầu, không đội mũ bảo hiểm.
rồi quay clip đăng lên mạng xã hội.
Trước đó, ngày 4 tháng 8, xe đầu kéo container lấn làn vượt ẩu.
Khiến người điều khiển chiếc xe máy đi cùng chiều tử vong.
Sau khi đăng tải, những hành vi này đã được lực lượng chức năng xác minh.
Truy tìm các tài xế và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại vì đấy là những cái hình ảnh mà nếu mà về mặt đạo đức.
Nếu mà xảy ra tai nạn mà bỏ chạy là cái đấy là cũng không thể được rồi.
Những người dân ủng hộ là cái là dựa trên cái hình ảnh của camera hành trình đấy.
Thì mà truy tìm.
Được, động thủ nhanh thì là tốt thôi.
Sau Nghị định 100/2019, Thông tư 65 là một bước cụ thể hóa hơn nữa.
Nhằm xử lý triệt để các hành vi vi phạm, bắt đầu từ sự phát hiện của người dân.
Thông qua những video clip, những hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội.
Kể từ khi luật có hiệu lực đến nay, tính riêng Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã xử lý được hơn 19.000 trường hợp.
Với hơn 7 tỷ đồng, tạm giữ gần 700 phương tiện.
Tôi cho rằng đây cũng là một cái cách làm.
Mới và cụ thể hóa để mà xử lý những các cái mối quan hệ pháp luật.
Và những cái mối quan hệ xã hội nó phát sinh.
Mà trong đó nó phản ánh những các cái vi phạm.
Thông tư 65 nó đang là cái bước tiến.
Và nó phát huy được cái trách nhiệm của mỗi người dân.
Trước những các cái sự vi phạm của một số những các cái chủ thể.
Mà tham gia giao thông có những các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, trên thực tế không phải tất cả những clip đăng tải.
Đều được xử lý và không phải clip nào cũng có thể dễ dàng xác minh.
Trong cái việc mà xác minh đối tượng mà vi phạm thông qua hình ảnh.
Ở những cái khía cạnh sau, thứ nhất là nhiều khi cái phương tiện.
Mà đối tượng sử dụng thì đã bán qua nhiều đời chủ.
Nay thì cái người điều khiển phương tiện không còn là người đứng tên.
Trong đăng ký xe nữa.
Vấn đề thứ hai nữa là có thể là do.
những cái hình ảnh của người điều khiển phương tiện
Chất lượng chưa cao khi mà gửi đến cơ quan chức năng chúng tôi.
Rất khó khăn trong cái việc mà truy nguyên được biển số xe gốc của phương tiện.
Để có thể là đấu tranh và xử lý những cái vi phạm đó.
Thông tư 65 một lần nữa tạo nên ý thức tự giác.
Trong khi tham gia giao thông của mỗi người.
Góp phần giảm thiểu những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.